hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xúc tiến và mở được đường bay trực tiếp đến vào Úc.
Và Đông Âu thì từ Nga thì bắt đầu từ tháng 3, tháng 4 năm nay cũng đã bay rồi.
Cho nên biến cái khó khăn thách thức thành cơ hội.
Và vừa là chúng ta tái cơ cấu cái nguồn khách.
Vừa là đưa ra thêm các sản phẩm mới.
Vừa là tăng năng lực khai thác của doanh nghiệp.
Và tăng khả năng chịu đựng của điểm đến.
Đối mặt với những biến cố mà sẽ thường xuyên xảy ra trong tương lai.
Đến nay, thành phố Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với virus corona.
Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng cho biết đây là thời điểm du khách sẽ nhận được những ưu đãi lớn.
Từ các đơn vị du lịch, từ việc thu hút nguồn khách đến.
Thưa quý vị, nhằm phòng ngừa dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona lây lan.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với Công an xã Quang Kim, Bát Sát.
Tổ chức chương trình phát khẩu trang miễn phí cho người dân trên địa bàn xã Quang Kim, huyện Bát Sát của tỉnh Lào Cai.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình chung tay vì sức khỏe cộng đồng.
Giúp người dân trên địa bàn có thêm được những chiếc khẩu trang y tế.
Nhằm bảo vệ bản thân trước dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Và đang có diễn biến phức tạp.
Toàn bộ 2.500 khẩu trang y tế.
Được mua từ nguồn kinh phí do cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Lào Cai đóng góp.

anh ngo duy quý còn hỗ trợ thanh niên trong xã khởi nghiệp làm giàu ngay chính trên mảnh đất quê hương mình

trong đấy vai trò sung kích tình nguyện của thanh niên
có những bước rõ lét chúng tôi đã giúp đỡ khoảng sáu thanh niên tham gia mô hình phát triển kinh tế

và sau khi mô hình thành công thì các đồng chí thanh niên hỗ trợ lại cho đoàn thanh niên
bằng cách là hỗ trợ xây dựng nhà ở người có công xây dựng nhà ở khổ nghèo và tặng thẻ vào hiểm y tế
Trung Quốc hiện rất thiếu bốc vác hàng thuê. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua, khi tình hình virus corona diễn biến phức tạp.
Dẫn đến tình trạng khan hiếm khẩu trang, nước rửa tay.
Thì rất nhiều hoạt động quyên góp ủng hộ, phát khẩu trang, xà phòng, nước diệt khuẩn đã được tổ chức. Một hoạt động ý nghĩa như vậy cũng đã diễn ra tại xã Tân Lập, huyện Đan Phượng, Hà Nội với người tiên phong thủ lĩnh Bí thư Ngô Duy Quý. Vâng ạ, gần 10 năm với vai trò là bí thư.

anh quý luôn là người tiên phong thủ đĩnh trong các hoạt động ý nghĩa như thế này

được trung ương đoàn tuyên dương năm hai nghìn mười bốn
năm hai nghìn mười chín anh mô duy quý nhận danh hiệu người tốt tùy tốt do ủy ban nhân dân thành phố hà nội trao cặp

Và tặng thẻ bảo hiểm y tế. Ngay trong những ngày vừa qua, khi dịch nCoV diễn biến phức tạp dẫn đến tình trạng khan hiếm khẩu trang và nước rửa tay, Đoàn Thanh niên và Hội Chữ thập đỏ xã Tân Lập, huyện Đan Phượng, Hà Nội đã tuyên truyền vận động các doanh nghiệp trên địa bàn ủng hộ 2.500 chiếc khẩu trang, gần 300 bánh xà phòng rửa tay để phát miễn phí cho người dân. Anh Quý luôn là người tiên phong, thủ lĩnh trong các hoạt động ý nghĩa như thế này. Với những thành tích đạt được, Bí thư đoàn xã Tân Lập Ngô Duy Quý đã nhận được rất nhiều bằng khen, giấy khen của Trung ương Đoàn, Thành đoàn Hà Nội và cấp ủy xã Tân Lập. Năm 2010 và năm 2014, anh vinh dự là một trong 1.000 đảng viên trẻ xuất sắc của thành phố Hà Nội. Anh là một trong những thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác được Trung ương Đoàn tuyên dương năm 2014. Năm 2019, anh Ngô Duy Quý nhận danh hiệu Người tốt việc tốt do Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội trao tặng. Vâng ạ, hình ảnh đẹp về anh Ngô Duy Quý cùng với nhiều những thủ lĩnh đoàn và phong trào thanh niên trên mọi miền Tổ quốc thực sự là những tấm gương rất sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Và đến đây thì chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.